Đúng 0 giờ ngày hôm nay 6 tháng 5, UBND huyện Mê Linh công bố kết thúc vùng cách ly tại thôn Hạ Lôi.
Như vậy, bắt đầu từ ngày hôm nay, đời sống của người dân nơi đây sẽ trở lại bình thường.
Tính đến thời điểm hiện tại, Hạ Lôi đã trải qua 29 ngày thực hiện cách ly và không ghi nhận thêm ca mắc COVID-19 mới.
Việc dỡ bỏ lệnh cách ly sẽ được thực hiện đúng quy định phòng dịch, có đại diện các sở ban ngành, đại diện của nhân dân nhưng không quá 20 người.
Huyện Mê Linh cũng sẽ tiếp tục tuyên truyền và yêu cầu người dân tiếp tục thực hiện nghiêm các biện pháp phòng dịch, không chủ quan lơ là và tuân thủ các biện pháp phòng dịch mà Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đề ra.
Truyền hình Nhân dân sẽ tiếp tục gửi tới quý vị và các bạn nội dung này trong chương trình Thời sự trưa nay. Mời quý vị và các bạn chú ý đón xem.